Thực hiện kế hoạch tổng kiểm tra, mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai thực hiện có hiệu quả, góp phần làm trong sạch địa bàn, kéo giảm tội phạm có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Để thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm này, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã phát hơn 45.000 tài liệu tuyên truyền, tổ chức hơn 500 buổi tuyên truyền cho gần 21.000 lượt người dân.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn triển khai một số mô hình thiết thực như đổi gạo lấy vũ khí, hỗ trợ nhu yếu phẩm khi người dân tự giác giao nộp các loại vũ khí và công cụ hỗ trợ.
Kết quả sau hơn 4 tháng triển khai, Công an tỉnh Lâm Đồng đã thu hồi 6 khẩu súng quân dụng, 37 súng hơi, 388 súng tự chế, 18 đầu đạn bom mìn, 8,6 kg đạn trì cùng hàng nghìn công cụ hỗ trợ và vũ khí thô sơ.